Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai chương trình công tác năm 2024 tại Cục Tổ chức Cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Cục Tổ chức Cán bộ tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó làm tốt công tác phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, đặc biệt là trong công tác cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục Tổ chức Cán bộ cần thống nhất cao.
Về mặt nhận thức, công tác cán bộ là công tác của Đảng, là công tác con người.
Xây dựng đội ngũ cán bộ là then chốt của then chốt trong công tác xây dựng Đảng.
Đây là công việc khó khăn, đòi hỏi phải thực hiện khách quan, đúng quy trình quy định.
Nhưng cũng hết sức thấu tình đạt lý và nhân văn.
Tiếp tục tham mưu triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Chủ động nghiên cứu, nắm vững tinh thần nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng.
Nhà nước để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, chủ trương, quyết sách.
Chiến lược về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chuẩn bị tốt các điều kiện hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ đã chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an các đề án, dự án, chủ trương lớn và giải pháp chiến lược.
Trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nổi bật là đã tham mưu thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của đơn vị được triển khai đồng bộ.
Với những kết quả thành tích đã đạt được trong năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ tiếp tục được.
Chính phủ tặng cờ thi đua đơn vị dẫn đầu phong trào vì.